Sau nhiều ngày chất lượng không khí ở mức tốt thì đến sáng nay, chỉ số ô nhiễm không khí tại Hà Nội lại tăng cao.
Theo ghi nhận của hệ thống theo dõi chất lượng không khí, không khí tại Hà Nội có nhiều điểm màu đỏ.
Có nơi lên đến ngưỡng màu tím, cảnh báo rất có hại cho sức khỏe.
Chất lượng không khí ở Hà Nội đang ở ngưỡng kém, có khả năng tác động đến sức khỏe nhóm nhạy cảm.
Như người già, trẻ em, người mắc các bệnh về hô hấp, tim mạch.
Tổng cục Môi trường cho biết, theo quy luật hàng năm, đặc biệt là tại khu vực miền Bắc.
Bắt đầu từ tháng 9, các thông số ô nhiễm trong không khí, đặc biệt là bụi mịn PM 2.5 sẽ có xu hướng tăng lên.
Các chuyên gia khuyến cáo, trong những ngày ô nhiễm như hiện nay.
Người dân nên hạn chế tham gia các hoạt động ngoài trời như tập thể dục buổi sáng, hạn chế tham gia giao thông.
Trường hợp phải ra ngoài cần đeo khẩu trang chống bụi mịn PM 2.